Có 324 công dân từ Canada trở về, hiện đang được cách ly tại tỉnh Quảng Nam.
Đã có kết quả xét nghiệm lần một âm tính với virus SARS-CoV-2.
Các công dân này về nước vào chiều tối ngày 25 tháng 7.
Sau đó được tỉnh Quảng Nam tiếp nhận đưa vào cách ly tập trung.
Trong số 324 người này có 6 trẻ em dưới 10 tuổi, một người già trên 60 tuổi và 25 người mắc bệnh lý nền.
Hiện sức khỏe của tất cả đều ổn định và được chăm sóc theo dõi theo đúng quy định.